Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự 11 giờ 30 phút thứ hai ngày 7 tháng 5 của truyền hình Nhân dân.
Bản tin có những nội dung đáng chú ý sau đây.

Trong phần tin quốc tế, Pháp cảnh báo nguy cơ chiến tranh nếu Mỹ rút khỏi thỏa thuận Iran.
Quân đội Nga tổng diễn tập trước lễ duyệt binh nhân ngày chiến thắng mùng 9 tháng 5.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, thực hiện chương trình làm việc toàn khóa, sáng nay mùng 7 tháng 5, hội nghị lần thứ 7 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Bên cạnh đó, cũng tại hội nghị lần thứ 7 này, Trung ương sẽ nghe báo cáo các công việc quan trọng Bộ Chính trị đã giải quyết từ sau hội nghị Trung ương 6 đến hội nghị Trung ương 7.
Báo cáo công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật trong Đảng, thực hiện nhiệm vụ của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và Ủy ban Kiểm tra các cấp năm 2017 và xem xét một số vấn đề về công tác cán bộ.
Hội nghị trung ương lần này diễn ra đúng vào thời điểm giữa nhiệm kỳ khóa 12, trong bối cảnh sau 2 năm rưỡi nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân, đất nước đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Và đang đứng trước những thời cơ vận hội mới, tốt đẹp hơn cho sự nghiệp đổi mới.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị Trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm.
Tập trung nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng, cho ý kiến để hoàn thiện các báo cáo đề án và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp.
Dự kiến, hội nghị sẽ diễn ra trong vòng một tuần, từ hôm nay mùng 7 tháng 5 đến ngày 12 tháng 5.
Đề án xây dựng đội ngũ cán bộ.
Các cấp, nhất là đội ngũ cán bộ cấp chiến lược đủ năng lực, phẩm chất và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Trình Hội nghị Trung ương 7 khóa 12 được xây dựng trên tinh thần chuẩn hóa và siết chặt kỷ luật kỷ cương.
Đổi mới mạnh mẽ công tác cán bộ nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chính trị và tình hình mới đặt ra.
Giải phóng được nguồn lực, phát huy tiềm năng trí tuệ, sức sáng tạo của đội ngũ cán bộ ở mọi ngành, mọi cấp, mọi lĩnh vực.
Hiện đã có một số tỉnh thành thực hiện và bước đầu đã đạt được một số kết quả khả quan, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Quảng Ninh là tỉnh đi tiên phong trong việc nhất thể hóa một loạt chức danh từ cấp xã lên cấp huyện.
Đồng thời sắp nhập một số phòng ban, đơn vị hành chính cấp huyện.
Trong đó nổi bật lên mô hình nhất thể hóa chức danh bí thư kiêm chủ tịch Ủy ban nhân dân ở Cô Tô, Tiên Yên.
Quyết tâm này của Quảng Ninh không chỉ tiết kiệm chi thường xuyên từ ngân sách tới hàng trăm tỷ đồng mỗi năm.
Mà còn tạo ra một bộ máy hoạt động hiệu lực, hiệu quả, thông suốt.
Cùng với nhất thể hóa một loạt chức danh, Quảng Ninh cũng sáp nhập một loạt các đơn vị sự nghiệp có chức năng, nhiệm vụ tương đồng.
Tuy nhiên, để đạt được điều này, Quảng Ninh đã trải qua nhiều tranh luận nảy lửa giữa các cấp và cả trong người dân. Ngay cả trong nội bộ chúng tôi là cái bộ phận mà liên quan đến việc biên tập đề án ấy, thì cũng có những cái tranh luận rất là nảy lửa để bảo vệ các phương án khác nhau. Thế nhưng mà.
Có điều là nó phải có lộ trình thực hiện chứ không phải là khi ta nói.
Hợp nhất là hợp nhất một cái rổ và cũng không phải như thế, tức là ta đem cộng hai lại.
Mà phải có các cái tính toán đầy đủ cả về cơ chế, cả về cơ cấu tổ chức bộ máy.
Và còn phải có lộ trình để giải quyết những con người.
Theo thống kê trong cả nước, ngân sách dự toán chi cho tổ chức chính trị xã hội.
Tổ chức xã hội nghề nghiệp và các trung ương hội trong 10 năm từ năm 2006 đến năm 2016 đã tăng gấp hơn 3 lần.
dự toán chi ngân sách trung ương năm hai nghìn mười sáu
Tổng chi cho các cơ quan trung ương của 6 tổ chức chính trị xã hội tới khoảng 1.500 tỷ đồng.
Trong khi đó, năm 2017, dự toán chi ngân sách cho 6 tổ chức chính trị xã hội đã giảm nhưng vẫn lên đến 1.000 tỷ đồng.
Vấn đề cần giải quyết đó là tính hiệu quả của các tổ chức chính trị xã hội.
Hiện nay thì đối với tỉnh thì thông qua rất nhiều năm mà chúng tôi nhận thấy rằng nhiều việc và nhiều cơ quan chịu trách nhiệm đó thì kết quả không cao.
Và khi phân công rõ trách nhiệm.
Và nâng cao vai trò trách nhiệm của cá nhân các đồng chí đấy và thể hiện cái vai trò đảng viên, vai trò lãnh đạo.
Và nêu rõ trách nhiệm và có thưởng có phạt nghiêm minh thì tôi thấy rằng công việc rất là tốt.
Chính vì vậy thì trong quy chế của Ban Chấp hành khóa mới cũng như trong các quy chế điều hành.
Thì chúng tôi xác định vai trò là cơ quan chịu trách nhiệm và người đứng đầu hết sức là rõ và có đánh giá cụ thể và liên quan đó.
Tuy chưa có đánh giá tổng kết chính thức về hiệu quả sáp nhập các tổ chức chính trị xã hội.
Nhưng thực tế cho thấy đã tiết kiệm đáng kể chi tiêu, bộ máy thống nhất gọn nhẹ, hiệu quả.
Khi hợp nhất những đơn vị có cùng chức năng giữa các cơ quan đảng và các cơ quan chính quyền.
Tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo, xây dựng tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đây cũng là đề án rất mới, rất lớn và khó.
Quảng Ninh là một ví dụ, Quảng Nam là một ví dụ, các đồng chí vừa nêu đấy.
Nói mãi cái chỗ tổ chức bộ máy cồng kềnh, biên chế thì đông.
Phương thức lãnh đạo thì chồng chéo này mà ta chưa xếp được.
Càng nói giảm biên chế thì biên chế cứ tăng, nói tăng lương thì bàn hai kỳ trung ương vừa rồi chưa ra, rất khó.
Rồi về xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là đội ngũ cán bộ cấp chiến lược, đủ năng lực, phẩm chất và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Đây cũng chính là một trong những nội dung quan trọng sẽ được thảo luận tại Hội nghị Trung ương 7 diễn ra tại Hà Nội.
Và được kỳ vọng là bước đột phá quan trọng.
Để triển khai trong việc đổi mới, xây dựng bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
Một trong những nội dung thảo luận được người dân quan tâm nhất tại Hội nghị Trung ương 7.
Là cải cách chính sách tiền lương và cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Qua 4 lần cải cách, chính sách tiền lương đã từng bước cải thiện, nâng cao đời sống cho người hưởng.
Tuy nhiên, có một thực tế hiện nay trong khu vực công, tiền lương chưa phải là thu nhập chính của cán bộ công chức viên chức.
Chưa gắn với vị trí việc làm nên khó tạo động lực nâng cao hiệu quả công việc.
Hơn 20 năm công tác tại Ủy ban Nhân dân phường Láng Thượng, quận Đống Đa, Hà Nội với chức danh là cán bộ tư pháp hộ tịch.
hiện tại mức lương theo hệ số của chị hà là ba sáu mươi sáu sau khi cộng thêm một trăm năm mươi đồng tiền công tác phí và hai mươi năm phụ cấp công vụ

triệu 300 nghìn đồng. Thiết nghĩ với cái mức lương như vậy và với khối lượng công việc mà chúng tôi đang phải cố gắng để hoàn thành nhiệm vụ chuyên môn của mình được giao thì tôi nghĩ là rất khó khăn đối với cán bộ công chức cơ sở.
Không những vậy, ngoài công việc chuyên môn chính, hầu hết cán bộ ở phường Láng Thượng đều phải đảm nhận thêm các phần việc khác.
Bởi địa bàn rộng, dân số đông, trên 30.000 nhân khẩu, ngay cả lãnh đạo phường cũng không phải ngoại lệ.
Tôi phải kiêm nhiệm phó bí thư Đảng ủy và một đồng chí bí thư Đảng ủy.
Cho nên phường chỉ có một bí thư, một phó bí thư thì kiêm nhiệm thì lương bây giờ là được hơn 7 triệu.
Còn nếu không kiêm nhiệm mà chỉ là chủ tịch không thì lương trên 6 triệu.
Với cái mức thu nhập như thế thì chắc là tôi nghĩ rằng nếu như không tâm huyết với nghề cũng không thể nào mà hoàn thành được nhiệm vụ.
Theo quy định hiện hành, với một người tốt nghiệp đại học, mức lương ban đầu sẽ là 1.300.000 đồng nhân với hệ số 2,34 trên một tháng.
Như vậy thu nhập cũng chỉ khoảng 3 triệu đồng.
Với mức chi tiêu của một người, nhất là tại các.
Đô thị lớn như Hà Nội hoặc thành phố Hồ Chí Minh sẽ như thế nào.
Lương của công chức đang rất là thấp.
Không biết họ sẽ sống như thế nào.
Vì tôi cũng đã bao nhiêu năm làm thì thấy là không biết rất rất là các cái cháu mà nó mới ra trường.
Tốt nghiệp đại học, thậm chí đi học nước ngoài về.
Nhưng mà vào khu vực công chức bây giờ chỉ được 3-4 triệu.
Rất là khó khăn.
Mặt khác, cách tính lương hiện nay chủ yếu dựa vào thâm niên mà chưa tính đến hiệu quả và năng suất lao động nên chưa tạo được động lực.
Bởi vậy, các chuyên gia cho rằng việc cải cách chính sách tiền lương là cần thiết và phải gắn với vị trí việc làm cũng như tinh gọn bộ máy.
Không xác định được vị trí việc làm thì chúng ta không thể thực hiện được cải cách chính sách tiền lương.
Khi mà cái đội ngũ công chức của chúng ta nó quá tải, quá lớn, quá sức chịu đựng của nền kinh tế.
Tôi nghĩ là đã đến lúc chúng ta phải hướng tới cái mục tiêu là lương cán bộ công chức viên chức cải cách làm sao để đủ sống và tiến tới là phải có dư.
Và gắn với cái này tôi nghĩ là cái phần gọi là tiêu cực trong bộ máy nó sẽ giảm đi đáng kể.
Trước vấn đề cấp bách này, Chính phủ đã giao cho Bộ Nội vụ chủ trì xây dựng đề án cải cách chính sách tiền lương đối với cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang và người lao động trong các doanh nghiệp để trình Hội nghị Trung ương 7.
Đề án được kỳ vọng sẽ là một cuộc cách mạng về tiền lương, tạo động lực để người lao động cống hiến, xóa bỏ cơ chế trả lương cào bằng, đồng thời tránh tiêu cực và nâng cao hiệu quả hoạt động của bộ máy.
Sáng nay mùng 7 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa phúc thẩm xét xử ông Đinh La Thăng và các bị cáo có kháng cáo trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN và Tổng công ty Xây lắp Dầu khí PVC.
Trong phần thủ tục bắt đầu phiên tòa, thư ký phiên tòa công bố cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVN Trịnh Xuân Thanh rút toàn bộ kháng cáo trước khi mở phiên tòa phúc thẩm vì lý do sức khỏe.
Trịnh Xuân Thanh là bị cáo chính trong vụ việc xảy ra tại PVN và PVC. Sau khi có rút đơn kháng cáo, hội đồng xét xử đã ra quyết định đình chỉ vụ án đối với ông Trịnh Xuân Thanh, bản án sơ thẩm đã có hiệu lực pháp luật.
Phiên phúc thẩm dự kiến kéo dài từ ngày 7 tháng 5 đến ngày 16 tháng 5 do thẩm phán Nguyễn Văn Sơn làm chủ tọa. Hai kiểm sát viên của Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao giữ quyền công tố, có gần 30 luật sư tham gia bào chữa.
Chủ tọa điều hành phiên tòa là thẩm phán Nguyễn Văn Sơn. Phiên tòa được mở do có kháng cáo của các bị cáo trong vụ án cùng một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Đinh La Thăng kháng cáo, cho rằng án sơ thẩm quá nghiêm khắc, hội đồng xét xử chưa đánh giá đúng trách nhiệm của bị cáo trong vụ án. 13 bị cáo còn lại mong cấp phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Đáng chú ý, Nguyễn Xuân Sơn, cựu phó tổng giám đốc PVN được triệu tập đến tòa với tư cách người làm chứng.
Thư viện sách miễn phí ở bản vùng sâu vùng xa Nghệ An. Triển khai đề án cổng thông tin điện tử về liệt sĩ, mộ liệt sĩ và nghĩa trang liệt sĩ.
Đây là hệ thống ứng dụng nhằm số hóa thông tin liệt sĩ và cung cấp hình ảnh thực tế về mộ liệt sĩ.
Nghĩa trang liệt sĩ trên quy mô toàn quốc.
Thời gian qua, với vai trò thu thập thông tin để phục vụ công tác triển khai đề án xây dựng.
Cổng thông tin điện tử, tra cứu về liệt sĩ, mộ liệt sĩ và nghĩa trang liệt sĩ trên địa bàn tỉnh.
Biêu điện tỉnh Phú Thọ đã phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thực hiện khảo sát bước đầu gần 11 ngôi mộ ở 118 nghĩa trang trong toàn tỉnh.
Cổng thông tin điện tử về liệt sĩ, mộ liệt sĩ và nghĩa trang liệt sĩ.
Là hệ thống ứng dụng đầu tiên của chính phủ do Bộ Thông tin và Truyền thông.
Và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp xây dựng.
Đây là việc làm thể hiện truyền thống, đạo lý tốt đẹp của dân tộc ta.
Nhằm tri ân với những người đã hy sinh để bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời tạo điều kiện cho nhân dân và thân nhân các liệt sĩ.
Bớt khó khăn trong hành trình tìm mộ người thân.
Những năm qua, Quân chủng Hải quân đã đẩy mạnh ký kết phối hợp tuyên truyền biển đảo.
Với 53 tỉnh thành phố và 15 cơ quan trung ương.
Phấn đấu đến năm 2019 sẽ phủ sóng hết các tỉnh thành trên cả nước.
Theo sự phân công, các đơn vị trong lực lượng hải quân đã trực tiếp đi tuyên truyền biển đảo.
Tuyên truyền thu hút nguồn nhân lực theo từng cụm địa bàn đóng quân.
Nội dung tuyên truyền được biên soạn dễ nhớ, dễ hiểu.
Cập nhật tình hình thời sự biển đảo, thu hút sự quan tâm của đông đảo ngư dân.
Một trong những đơn vị thực hiện tích cực và hiệu quả công tác tuyên truyền biển đảo.
Là Hải đoàn 129 Hải quân, đơn vị được giao phát triển kinh tế biển.
Kết hợp nhiệm vụ quân sự quốc phòng, hỗ trợ ngư dân khai thác ngư trường.
Đặc biệt ở khu vực quần đảo Trường Sa và thềm lục địa phía Nam.
Mới đây, Hải đoàn 129 đã tổ chức đợt tuyên truyền đặc biệt.
Ở các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Hậu Giang, Bình Dương.
Bài nói chuyện tập trung thông tin các nội dung chỉ thị 45 CTTG ngày 13 tháng 12 năm 2013.
Của Thủ tướng Chính phủ, khắc phục thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EC.
Về chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Ngoài ra, nội dung tuyên truyền cũng giới thiệu Công ước Luật Biển năm 1982.
Luật biển Việt Nam năm 2012, ý nghĩa của trung tâm đảm bảo hậu cần kỹ thuật cho ngư dân.
Trên đảo Sinh Tồn và làng trài ở các đảo Tốc Tan, núi Le.
Do Hải đoàn 129 đưa vào khai thác, vận hành từ năm 2016.
Theo đó, tàu thuyền ngư dân gặp nạn có thể đưa vào âu tàu sửa chữa miễn phí.
Được cung cấp nước ngọt, lương thực, thực phẩm, mua dầu bằng giá trong bờ.
Những hoạt động tích cực của Hải đoàn 129 góp phần hạn chế, giảm thiểu, tiến tới chấm dứt tình trạng.
Tàu cá ngư dân nước ta khai thác hải sản trái phép trên vùng biển nước ngoài do còn chủ quan và thiếu hiểu biết.
Vải thiều là loại cây ăn quả được trồng chủ yếu ở các tỉnh phía Bắc, nhất là Bắc Giang.
Tuy nhiên, những năm gần đây, cây vải đã được nhiều nông dân mạnh dạn đưa vào trồng.
Tại một số huyện của tỉnh Đắk Lắk và đã mang lại hiệu quả kinh tế cao, đạt cả về số lượng và chất lượng.
Từ đây chính quyền và các ngành địa phương đang định hướng người dân phát triển cây vải thiều.
Theo hướng sản xuất an toàn, bền vững, dần xây dựng thương hiệu cho quả vải Đắk Lắk.
Nhận thấy ở tỉnh Bắc Giang có giống vải thiều lục ngạn, chất lượng quả thơm, ngon, được người tiêu dùng ưa chuộng.
Nên ông Đỗ Văn Luyến ở xã Cư E Lang, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk đã đến tận Bắc Giang mua giống vải thiều về trồng.
Chỉ mất 3 năm, vườn vải thiều của gia đình ông đã cho thu từ 7 đến 20 tấn vải mỗi năm.
Với giá bán từ 40 đến 50 nghìn đồng một kg, mang lại nguồn thu nhập cao và ổn định cho gia đình ông Luyến.
Nếu như mà so với cây cao su thì hiện tại bây giờ thì cây vải có khả năng nó mang lợi nhuận kinh tế lại gấp 10 lần cây cao su. Để xây dựng thương hiệu thì bây giờ là mình thành lập hợp tác xã, là đang vận động bà con là hợp động hợp tác xã để cho nó mang cái trái vải cho nó có thương hiệu, để cho nó có giá cả cho nó ổn định hơn.
Theo thống kê, huyện Ea Ca là nơi có diện tích trồng vải thiều nhiều nhất tỉnh Đắk Lắk.
Với hơn 200 hectare.
Trong đó diện tích cho thu hoạch là 120 hectare.
Điều đặc biệt là vải thiều ở huyện Ea Ca chủ yếu được trồng trên đất bạc màu, kém dinh dưỡng.
Nhưng lại cho năng suất cao, ổn định với quả vải cơm dày, thơm ngon nên được nhiều người dân ưa thích.
Sẽ xúc tiến xây dựng một số các hợp tác xã và các tổ hợp tác của các hộ trồng vải.
Từ đó thì sẽ hướng cho các hộ tổ chức sản xuất sản phẩm quả vải theo chuỗi giá trị.
Xây dựng nhãn hiệu, thương hiệu sản phẩm.
Rồi truy xuất nguồn gốc, và từ đó thì cũng sẽ giúp nâng cao giá trị của cái vải bán trên thị trường.
Và đem lại hiệu quả kinh tế cao hơn cho các hộ sản xuất vải.
Đắk Lắc có nhiều vùng sinh thái khác nhau nên việc mở rộng diện tích cần phù hợp với khí hậu của từng vùng.
Đồng thời tỉnh cần thành lập hợp tác xã chuyên về trái vải để thu mua, tiêu thụ sản phẩm cho người dân.
Khuyến khích việc sản xuất trái vải theo hướng hữu cơ, an toàn, tạo thương hiệu để phát triển cây vải theo hướng bền vững.
Từ đó mang lại nguồn thu nhập ổn định cho người dân trồng vải, cũng như khẳng định thương hiệu vải thiều Đắk Lắk trên thị trường. Thưa quý vị và các bạn, gần 3 năm nay, nhiều lứa tuổi ở xóm nghèo nhất huyện miền núi Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An được đọc sách báo miễn phí từ một thư viện thu nhỏ được lập nên bởi tâm huyết của ông Nguyễn Tất.
Là xóm trưởng, ông Nguyễn Tất Hải luôn hy vọng nơi xóm nghèo nhất của huyện Quỳ Hợp này có một thư viện để hàng ngày phục vụ văn hóa đọc cho bà con.
Tháng 12 năm 2015, khi nhà văn hóa xóm Hợp Thành đưa vào sử dụng, cũng là lúc ông Hải thực hiện niềm mong mỏi đó.
Để có sách báo, ông Hải đã đi gõ cửa thư viện huyện Quỳ Hợp, thư viện tỉnh Nghệ An để xin các đầu sách cũ.
Tôi tập trung để giải quyết cái vấn đề là làm sao để mà hỗ trợ.
Cho người dân trong cái quá trình phát triển lên là từ cái cơ sở văn hóa, cho nên tôi mới hình thành cái tủ sách.
Còn đối với học sinh thì đấy là một cái nguồn tư liệu rất quan trọng.
Bởi vì tôi nghĩ rằng là tất cả các em học sinh dù là lớp vừa lòng, lớp tiểu học hay trung học đều cần những cái kiến thức cơ bản.
Mà cái này là tôi muốn thông qua tủ sách thì có thể là cung cấp những thông tin cơ bản đó.
Sau gần 3 năm đi vào hoạt động, hiện thư viện của xóm Hợp Thành đã.
Có gần 500 đầu sách, báo thuộc các lĩnh vực như pháp luật, giáo dục, văn hóa, bảo vệ thực vật, thú y.
Cứ vào tầm 17 giờ chiều hàng ngày, nhà văn hóa xóm Hợp Thành.
Các em học sinh và không ít người lớn tuổi trong xóm tìm đến để đọc sách báo.
Hàng ngày đi học đường, đi học đi đến trường đường xa, đi vất vả.
Chúng cháu không có tiền để mua những cuốn truyện để đọc.
Thường thường được những ngày nghỉ chúng cháu lên trên.
Văn hóa để mượn những quyển truyện đọc thỏa thỏa thích vui chơi, được đọc với các bạn rất rất vui.
Chúng cháu đọc những quyển truyện để giúp chúng cháu có ích, được học giỏi.
Với trọng trách của một xóm trưởng, ông Hải còn dành thời gian sắp xếp lại các đầu sách.
Chăm chút cẩn thận, kiểm tra sổ ghi chép và dọn bàn ghế đón tiếp mọi người đến thư viện nhỏ đọc sách.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, việc làm có ý nghĩa này sẽ được lan tỏa mạnh mẽ hơn nữa.
Trong cộng đồng dân cư.
Để người dân hiểu rõ và chấp hành nghiêm các chủ trương chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Thời gian qua trên địa bàn thành phố Cần Thơ đã có nhiều cách làm hay.
Trong đó, mô hình cà phê pháp luật đã thu hút được đông đảo bà con tham gia.
Từ đó mà các tệ nạn xã hội cũng được đẩy lùi.
Ông Trương Thành Long có chút am hiểu về pháp luật nên ông hay sưu tập sách báo pháp luật.
Để giúp bà con nơi Cù Lao Tân Lộc tiếp cận với thông tin đại chúng.
Đây cũng là quán cà phê pháp luật đầu tiên ra đời vào năm 2012 của quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ. Rồi thì từ khi có tủ báo pháp luật về đến giờ thì dân ở đây có những cái cởi mở cũng tốt lắm. Ví dụ khi đất đai người ta muốn làm cái gì đó.
Là không hiểu, rồi đến tôi cũng hướng dẫn rồi cho người ta coi để hiểu biết với tệ nạn xã hội, đá gà, cũng bài, khi những cái người chạy xe lạng lách rồi nó cũng đỡ lắm, nó không có như hồi trước nữa. Chưa có thực hiện cái mô hình này thì tình hình trật tự xã hội.
Rồi tệ nạn xã hội cũng như an toàn giao thông diễn biến có lúc phức tạp.
Nhưng kể từ khi thực hiện cái tủ sách pháp luật đến giờ.
Đặc biệt ở quán cà phê Pháp Lực thì cái bà con đến xem.
Nhận thức của bà con ở xung quanh thì cũng được nâng lên.
Về pháp luật, tình hình trật tự xã hội.
Cũng giảm, đặc biệt là tệ nạn xã hội.
Từ cái tai nạn giao thông nó không còn xảy ra như trước đây.
Nhờ mô hình này, bà con nơi đây đã tiếp cận với các bộ luật.
Các chính sách mới của Đảng, Nhà nước, hiểu biết về pháp luật hơn.
Góp phần hạn chế tình hình tệ nạn xã hội, an toàn giao thông của địa bàn.
Nhất là tội phạm, phạm pháp hình sự giảm đáng kể.
Thì qua cái chúng tôi là xem xét về cái quán cà phê pháp luật.
Thì nó cũng đạt được nhiều kết quả.
Chúng tôi sẽ tập trung là sẽ mở rộng thêm một số cái quán trên địa bàn.
Để cho mọi người dân am hiểu về pháp luật.
Từ đó thì là thực hiện tốt cái công tác là tuyên truyền, vận động.
Cũng như cung cấp các tin tức có liên quan đến phạm pháp hình sự.
Để giúp cho lực lượng công an triệt phá cũng như xử lý.
Giữ vững được cái tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Hiện nay trên địa bàn quận Thốt Nốt đã mở được
Quán cà phê pháp luật, qua đó đã giáo dục, tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật đến toàn thể người dân.
Góp phần đẩy lùi tệ nạn xã hội của địa phương trong thời gian qua.
Đây cũng là mô hình điển hình được thành phố Cần Thơ nhân rộng.
Trong toàn thành phố trong thời gian tới.
Trong phần tin quốc tế, Pháp cảnh báo nguy cơ chiến tranh nếu Mỹ rút khỏi thỏa thuận Iran.
trong phần tin quốc tế pháp cảnh báo nguy cơ chiến tranh nếu mỹ rút khỏi thỏa thuận iran

Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cảnh báo nguy cơ xảy ra chiến tranh nếu Tổng thống Mỹ Donald Trump rút khỏi thỏa thuận hạt nhân mà Iran ký với nhóm.
5+1 gồm 5 nước ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và Đức hồi năm 2000.
Phát biểu trước báo giới, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nêu rõ, trong trường hợp xấu nhất, nếu Tổng thống Donald Trump.
Rút khỏi thỏa thuận hạt nhân Iran thì chiến tranh có thể xảy ra.
Tuy nhiên, theo nhà lãnh đạo Pháp, đây không phải là ý định của Tổng thống Mỹ.
Trước đó, tại cuộc gặp diễn ra ở Washington trong chuyến công du Mỹ cuối tháng 4 vừa qua, ông Macron đã kêu gọi Tổng thống Donald Trump không rút khỏi thỏa thuận hạt nhân Iran.
Theo ông Macron, Tổng thống Trump vẫn có thể đưa ra một giải pháp để tiếp tục duy trì thỏa thuận này.
Trong khi thời hạn chót ngày 12 tháng 5 để Mỹ tuyên bố quyết định về việc rút khỏi thỏa thuận này hay không đang đến gần.
Cùng ngày, Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier đã bày tỏ lo lắng về sự thay đổi đáng kể mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương.
Trong bối cảnh căng thẳng gia tăng giữa châu Âu với Mỹ về các vấn đề thương mại, quốc phòng và thỏa thuận hạt nhân Iran.
Tổng thống Steinmeier cho biết ông rất quan tâm đến sự phát triển của mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương.
Ông nhấn mạnh, Thủ tướng Đức Angela Merkel và Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã có chuyến thăm Washington.
Cùng với mục tiêu bảo vệ lợi ích chung của châu Âu về thương mại và thỏa thuận hạt nhân Iran.
Trung Quốc cho biết, Ủy viên Bộ Chính trị Trung Quốc Dương Khiết Trì và Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo vừa có cuộc điện đàm.
Trao đổi quan điểm về quan hệ song phương và vấn đề bán đảo Triều Tiên.
Ông Dương Khiết Trì nhận định quan hệ Mỹ-Trung Quốc hiện đang trong giai đoạn then chốt.
Và hai bên cần giữ liên lạc chặt chẽ về những vấn đề kinh tế và thương mại, tôn trọng lợi ích cốt lõi và quan ngại khác của nhau.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết hai bên đã khẳng định tầm quan trọng của mối quan hệ song phương mang tính xây dựng và định hướng kết quả.
Ngoại trưởng Mỹ cho rằng hai nước có nhiều tiềm năng hợp tác, khẳng định Washington coi trọng quan hệ với Bắc Kinh.
Và sẵn sàng duy trì việc liên lạc chặt chẽ và hợp tác với Trung Quốc.
Thảo luận về vấn đề bán đảo Triều Tiên, ông Dương Khiết Trì nhấn mạnh lập trường của Trung Quốc về phi hạt nhân hóa.
Hòa bình và ổn định trên bán đảo Triều Tiên, giải quyết vấn đề thông qua đối thoại và tham vấn nhằm thiết lập một cơ chế hòa bình.
Vào lúc 10 giờ ngày 6 tháng 5 theo giờ Moscow, tại thủ đô Moscow của Nga đã diễn ra buổi tổng diễn tập chuẩn bị cho lễ duyệt binh kỷ niệm 73 năm ngày chiến thắng phát xít.
chín tháng năm năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm chín tháng năm năm hai nghìn mười tám
Mặc dù thời tiết không thuận lợi, nhưng từ sáng sớm người dân từ các nơi đã đổ.
Dồn về các tuyến phố trung tâm gần quảng trường đỏ để xem diễn tập.
Tự hào, ghi nhớ công ơn của các thế hệ cha ông là những cụm từ, những câu nói mà bất kỳ người Nga nào khi được hỏi về cảm xúc, suy nghĩ của mình nhân ngày chiến thắng đều trả lời như vậy.
Tôi tự hào vì đất nước của mình, vì thế hệ cha ông chúng tôi đã chiến thắng phát xít.
Tôi rất hạnh phúc được có mặt ở đây để xem các thiết bị kỹ thuật, khí tài của quân đội Nga ngày nay và tự hào về đất nước của mình.
Chúng tôi rất tự hào về những chiến công của thế hệ cha ông.
Năm nào tổng duyệt diễn tập chúng tôi cũng đi xem.
Năm nay, hơn 150 đơn vị vũ khí hiện đại và những chiếc xe tiên tiến nhất sẽ tham gia cuộc diễu hành.
Trong đó có tên lửa phòng không, các loại máy bay không người lái hiện đại, xe đa địa hình và xe trượt tuyết quân sự.
Hơn 12.000 quân nhân sẽ tham gia các khối diễu binh trong ngày đại lễ.
Trong cương lĩnh cho cuộc bầu cử diễn ra vào tháng sau, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan tuyên bố.
Nước này chưa bao giờ từ bỏ mục tiêu gia nhập Liên minh châu Âu EU trong bối cảnh Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tổ chức tổng tuyển cử trước thời hạn vào ngày 24 tháng 6 tới.
Phát biểu trước hàng nghìn người ủng hộ tại Istanbul, Tổng thống Erdogan đã tái khẳng định mục tiêu gia nhập EU.
Song cho biết các đối tác của Ankara tại châu Âu không cho thấy sự quyết tâm như vậy trong vấn đề này.
Thổ Nhĩ Kỳ bắt đầu các cuộc đàm phán về việc gia nhập EU từ năm 2005. Tuy nhiên, một loạt yếu tố đã làm chậm tiến trình đàm phán.
Khiến cho tới nay, hai bên mới hoàn tất duy nhất một chương trong tổng số 35 chương cần đàm phán.
Ngày 20 tháng 4 vừa qua, Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ đã thông qua kế hoạch tổ chức tổng tuyển cử trước thời hạn vào ngày 24 tháng 6 tới, theo đề xuất của Tổng thống Erdogan.
Cuộc bầu cử tổng thống và quốc hội trước thời hạn sẽ được tiến hành trong điều kiện an ninh được siết chặt theo lệnh tình trạng khẩn cấp.
Nếu Mỹ, Canada và Mexico không đạt được một thỏa thuận mới cho Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA trong một vài tuần tới.
Hiệp định này có nguy cơ đổ vỡ và gây ra những hậu quả khôn lường. Cảnh báo được Bộ trưởng Thương mại Mỹ Wilbur Ross đưa ra trong khi tình hình tái đàm phán NAFTA đang đến giai đoạn khó khăn nhất.
Ông Roth cho rằng đến giữa năm nay, những lịch trình chính trị sẽ làm NAFTA trở nên khó khăn hơn, chẳng hạn như cuộc bầu cử Tổng thống Mexico vào tháng 7 tới.
Theo ông, các cuộc đàm phán NAFTA đã hoàn thành trong một vài tuần tới để Quốc hội Mỹ có thể phê chuẩn trước cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ vào cuối năm nay.
Tuy nhiên, ông Ross cũng thừa nhận những vấn đề nổi bật mà các nhà đàm phán NAFTA đang tiến hành thảo luận là những vấn đề gai góc nhất.
Trước đó, đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer cũng cảnh báo nếu không đạt được một thỏa thuận NAFTA mới trong tháng 5 thì các bên sẽ phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Nếu thỏa thuận mới không kịp để Quốc hội hiện nay thông qua, Quốc hội mới của Mỹ có khả năng sẽ gợi lại những vấn đề gây tranh cãi. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời.